Hôm nay, phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiếp tục diễn ra.
Trong ngày làm việc hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ dành cả ngày để chất vấn hai nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực tài chính và ngoại giao.
Trong sáng ngày 18 tháng 3, Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước sẽ trả lời nhóm vấn đề đầu tiên gồm công tác quản lý.
Giám sát hoạt động kinh doanh bảo hiểm và các hoạt động dịch vụ thuộc lĩnh vực kinh doanh bảo hiểm nhân thọ.
Bên cạnh đó là việc thẩm định cấp phép hoạt động của các công ty làm dịch vụ liên quan đến tài chính.
Việc thực hiện pháp luật đối với hoạt động kinh doanh xổ số, đặt cược, casino và trò chơi điện tử có thưởng.
Công tác quản lý giá và quyết định giá hàng hóa dịch vụ thuộc danh mục hàng hóa dịch vụ do nhà nước định giá.
Chiều cùng ngày, Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn sẽ trả lời chất vấn nhóm vấn đề thứ hai, gồm công tác bảo hộ công dân Việt Nam ở nước ngoài.
Tình trạng vi phạm pháp luật của công dân Việt Nam ở nước ngoài và người nước ngoài tại Việt Nam.
Bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của ngư dân Việt Nam, công tác quản lý sắp xếp kiện toàn.
Nâng cao trình độ năng lực tổ chức bộ máy ngành ngoại giao, giải pháp tăng cường phòng chống tham nhũng tiêu cực trong hoạt động ngoại giao.
Phiên chất vấn được tổ chức tại phòng họp Diên Hồng của Quốc hội.
Kết nối trực tuyến đến từng đoàn đại biểu Quốc hội các tỉnh thành và truyền hình trực tiếp.
Ủy ban sông Mekong Việt Nam vừa đưa ra nhận định về diễn biến tài nguyên nước đồng bằng sông Cửu Long trong mùa khô năm 2024.
Trong đó, trong những ngày cuối của tháng 3 sẽ tiếp tục là một đợt xâm nhập mặn mới ở khu vực này.
Nhận định của Ủy ban sông Mekong Việt Nam, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long sắp đón thêm một đợt xâm nhập mặn sâu.
Nguyên nhân do các hồ chứa trên thượng nguồn sông Mekong đang ở mức khoảng 50% tổng dung tích hữu ích.
Với các điều kiện như trên, cùng với xu thế dòng chảy giảm trên dòng sông chính Mekong, dòng chảy qua trạm Karat.
Trong tháng 3 có xu thế giảm và lượng nước trữ ở biển hồ Campuchia cũng thấp, hiện tại chỉ có 2,9 tỷ mét khối, do đó khả năng đóng góp vào dòng chính sông Mekong rất hạn chế.
Nước từ thượng nguồn về ít, xâm nhập mặn sâu vào các nhánh sông đồng bằng sông Cửu Long trong tháng 3.
Ranh mặn 1 phần nghìn vào sâu nhất trên ba nhánh sông lớn là sông Hậu, sông Tiền và sông Vàm Cỏ Tây.
Sâu hơn từ 8 đến 12 km so với trung bình nhiều năm và sâu hơn so với xâm nhập mặn cùng kỳ tháng 3 năm 2023 từ 5 đến 8 km.
Ranh mặn 4 phần nghìn sâu hơn so với trung bình nhiều năm từ 6 đến 10 km và sâu hơn cùng kỳ năm 2023 là từ 4 đến 7 km.
Đợt xâm nhập mặn sâu tiếp theo sẽ xảy ra từ ngày 20 đến ngày 24 tháng 3.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia vừa đưa ra cảnh báo về nền.
Nhiệt cả nước cao hơn trung bình năm từ 0,5 đến 1,5 độ nên nắng nóng ở khu vực Bắc và Trung Bộ trong giai đoạn tới.
Sẽ gai gắt hơn so với trung bình nhiều năm, khả năng xảy ra các điểm nắng nóng kỷ lục.
Tháng 3, tháng 4 là hai tháng đỉnh điểm nắng nóng ở khu vực Nam Bộ và các tỉnh Tây Nguyên.
Sẽ có nhiều ngày xảy ra nắng nóng, không loại trừ xảy ra nhiệt độ kỷ lục trong thời gian tới.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ tình trạng khô hạn còn tiếp diễn trong thời kỳ tháng 4.
Ở khu vực Trung Bộ, khả năng xảy ra xuất hiện khô hạn kéo dài trong thời kỳ từ tháng 4 đến tháng 6.
Chính phủ, Bộ Y tế vừa đưa ra các chỉ đạo với các địa phương nhằm tăng cường công tác phòng chống bệnh dại.
Vì từ đầu năm 2024 đến nay đã có 22 người tử vong do căn bệnh này.
Báo cáo của hệ thống giám sát bệnh truyền nhiễm Bộ Y tế, từ năm 2022 đến nay, bệnh dại có xu hướng gia tăng.
Trong đó có nhiều tỉnh thành phố có bệnh dại lưu hành.
Trong nhiều năm và số ca tử vong do bệnh dại cao. Từ đầu năm 2024 đến nay, tình hình bệnh dại gia tăng đột biến.
Với 22 ca tử vong, cao gần gấp đôi so với cùng kỳ năm trước.
Đặc biệt gần đây xuất hiện các trường hợp có thời gian ủ bệnh ngắn từ 10 đến 15 ngày.
Trong đó có nhiều trường hợp là trẻ em dưới 5 tuổi bị chó mèo cắn ở vùng đầu, mặt gây thương tích nặng.
Ở khu vực gần dây thần kinh trung ương.
Theo Bộ Y tế, nguyên nhân chủ yếu gây tử vong do bệnh dại trên người là người bị động vật cắn nghi dại, không.
Công tác quản lý đàn chó mèo ở một số địa phương còn lỏng lẻo.
Tỷ lệ chó mèo nuôi được tiêm vaccine phòng dại còn thấp, chỉ đạt khoảng 50% tổng đàn.
Dẫn đến tăng số ca bệnh dại trên động vật.
Trước tình trạng trên, Chính phủ và Bộ Y tế đã có công điện về việc yêu cầu các địa phương tập trung.
Thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống bệnh dại, chỉ đạo kiểm điểm làm rõ trách nhiệm.
Xử lý nghiêm các tập thể cá nhân, người đứng đầu chính quyền các cấp còn chủ quan lơ là trong lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác phòng chống bệnh dại, nhất là ở những nơi xảy ra nhiều trường hợp người chết vì bệnh dại.
Như tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk, Bình Phước, Bến Tre, Nghệ An, Điện Biên và nơi có tỷ lệ tiêm vaccine dại.
Cho tổng đàn chó đạt thấp dưới 10% như các tỉnh Quảng Bình, Hậu Giang, Bình Định và Quảng Nam.
Sau nhiều vụ tai nạn nghiêm trọng, Cục Đường bộ Việt Nam vừa có yêu cầu Sở Giao thông Vận tải các tỉnh.
Thành phố chỉ đạo các cơ sở đào tạo lái xe xây dựng giáo trình kỹ thuật lái xe, căn cứ vào khung đào tạo.
Trên các loại đường, trong đó có đường cao tốc và tham khảo giáo trình môn học kỹ thuật lái xe.
Nội dung lái xe trên đường cao tốc cần thể hiện được kỹ thuật lái xe trên đường cao tốc phân kỳ đầu tư.
Bảo đảm tính trực quan, giúp học viên dễ dàng tiếp thu và thực hành đầy đủ các thao tác khi lái xe trên cao tốc.
Các cơ sở đào tạo cần giám sát chặt chẽ việc học viên sử dụng cabin học lái xe.
Mô phỏng các tình huống giao thông để xử lý các tình huống khi điều khiển xe trên cao tốc.
Giáo viên phải tuyên truyền học viên tuân thủ quy định và xử lý tình huống khi xảy ra sự cố.
Tai nạn giao thông trên cao tốc, bao gồm đặt tín hiệu cảnh báo khi xe gặp tai nạn hoặc gặp sự cố trên đường.
Cục Đường bộ cũng đề nghị các sở giao thông vận tải tuyên truyền các kiến thức về tham gia giao thông an toàn.
Tuân thủ các quy định và xử lý tình huống khi xảy ra tai nạn giao thông trên đường cao tốc.
Vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đăng cai tổ chức hội nghị trao đổi.
Hợp tác giữa lãnh đạo 6 địa phương vùng Đông Nam Bộ lần thứ tư.
Các tỉnh thành phố thống nhất sớm tháo gỡ khó khăn, đẩy nhanh tiến độ các dự án hạ tầng.
Tạo động lực mới thúc đẩy phát triển mạnh mẽ hơn kinh tế xã hội vùng Đông Nam Bộ.
Vùng Đông Nam Bộ, mặc dù chỉ chiếm khoảng 9% diện tích và 20% dân số.
Nhưng vùng Đông Nam Bộ góp phần rất lớn cho sự phát triển đất nước.
Đóng góp hơn 30% tổng sản phẩm quốc nội GDP và khoảng 45% tổng thu ngân sách nhà nước.
Tại hội nghị, lãnh đạo 6 tỉnh vùng Đông Nam Bộ đã thông qua báo cáo kết quả thực hiện.
Các nội dung phối hợp triển khai thỏa thuận hợp tác phát triển kinh tế, xã hội.
giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh vùng Đông Nam Bộ năm 2025.
kế hoạch hợp tác giai đoạn hai nghìn hai mươi bốn hai nghìn hai mươi năm
Tổng kết hội nghị, lãnh đạo các địa phương trong vùng thống nhất.
Tiếp tục phối hợp tháo gỡ vướng mắt.
Đẩy nhanh tiến độ đường vành đai 3 thành phố Hồ Chí Minh và các dự án đường cao tốc.
Đồng thời, thông qua kế hoạch, phương án đầu tư để kéo dài tuyến đường sắt đô thị số 1.
Đến Bình Dương và Đồng Nai và các dự án đường sắt khác như Biên Hòa, Vũng Tàu, Thủ Thiêm, sân bay Long Thành.
Cùng với đó, phối hợp triển khai khai thác tuyến giao thông đường thủy để phát triển du lịch sông Sài Gòn.
Sông Đồng Nai và phối hợp giải quyết nguồn vật liệu san lấp cho các dự án giao thông.
Mới đây tại Đại học Tổng hợp Hữu nghị các dân tộc Nga ở thủ đô Moscow.
Hội sinh viên Việt Nam tại Đại học Tổng hợp Hữu nghị các dân tộc Nga đã tổ chức chương trình văn nghệ.
Với chủ đề ca ngợi hình ảnh cây tre Việt Nam, sự kiện nhằm giới thiệu về văn hóa Việt Nam đến bạn bè quốc tế.
Chương trình nghệ thuật với chủ đề ca ngợi hình ảnh cây tre Việt Nam là một hành trình khám phá đặc biệt.
Giúp sinh viên Việt Nam và quốc tế thêm hiểu, thêm yêu về vẻ đẹp thiên nhiên.
Văn hóa và con người Việt Nam.
Các tiết mục văn nghệ chủ yếu được lấy cảm hứng từ hình ảnh cây tre trong lịch sử, văn hóa Việt Nam.
Khán giả còn được tham gia trò chơi câu đố liên quan đến hình ảnh cây tre trong lịch sử Việt Nam.
Và những giá trị mà loại cây này mang lại cho con người.
Các tiết mục được bạn bè Nga và quốc tế hưởng ứng nhiệt tình, để lại rất nhiều ấn tượng.
Qua đây không chỉ sinh viên Nga mà còn sinh viên quốc tế hiểu hơn về những nét đẹp trong lĩnh vực văn hóa của người Việt Nam.
Đặc biệt là hình tượng cây tre Việt Nam.
Nằm trong hoạt động chào mừng kỷ niệm các ngày lễ lớn của đất nước và kỷ niệm ngày giải phóng tỉnh Kon Tum.
Vừa qua tại sân vận động tỉnh Kon Tum đã diễn ra buổi khai mạc Hội khỏe Phù Đổng lần thứ 9 năm 2024.
Với chủ đề Tuổi trẻ học đường Kon Tum, khát vọng, vươn tầm và hội nhập.
Với sự tranh tài của hơn 2.200 vận động viên là học sinh đến từ các huyện, thành phố trên địa bàn.
Ở 11 môn thi cùng 180 nội dung thi đấu.
Đây là ngày hội thể thao lớn nhất của tuổi trẻ học đường tỉnh Kon Tum.
Hội khỏe là dịp để tỉnh Kon Tum tiếp tục phát triển, tuyển chọn những vận động viên có thành tích nổi bật.
Nhằm bồi dưỡng, tập luyện để tham gia Hội khỏe Phù Đổng cấp khu vực, quốc gia và các hoạt động thể thao thành tích cao.
Sự kiện sẽ kéo dài cho đến hết ngày 22 tháng 3.
Thiết thực tổ chức các hoạt động chào mừng tháng thanh niên và tạo ra nhiều sân chơi lành mạnh.
Nhằm tăng cường thể chất và tinh thần đoàn kết giữa các ban đoàn viên, sinh viên.
Đoàn thanh niên tại các đơn vị đã tổ chức các.
Giải thể thao sôi nổi và hấp dẫn, thu hút được sự tham gia của đông đảo các đoàn viên cơ sở.
Với mục đích cổ vũ phong trào rèn luyện sức khỏe, tăng cường giao lưu, thắt chặt mối quan hệ.
Tình đoàn kết giữa các đơn vị trong công tác chuyên môn cũng như trong cuộc sống.
Góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Ngay từ khi phát động, giải bóng đá phường Thụy Phương mở rộng lần thứ 23 đã nhận được sự ủng hộ.
Và tham gia tích cực đến từ đội ngũ cán bộ, đoàn viên thanh niên trong và ngoài địa bàn.
Bốn đội bóng tham gia giải đã cống hiến cho khán giả những trận đấu đầy kịch tính.
Những pha bóng đẹp mang đậm chất kỹ thuật với tinh thần thể thao thân ái và hữu nghị.
Cũng trong ngày 17 tháng 3 đã diễn ra vòng chung kết giải bóng đá nữ khối các cơ quan trung ương.
Ban tổ chức mong muốn thông qua giải bóng đá sẽ cổ vũ phong trào rèn luyện sức khỏe.
Tăng cường sự đoàn kết, giao lưu giữa các đơn vị đoàn, cũng như cán bộ đoàn viên, thanh niên.
nhất là nữ cán bộ, đoàn viên, thanh niên trong khối các cơ quan trung ương rèn luyện sức khỏe.
Thực hiện chủ trương hướng dẫn triển khai giới thiệu công an chính quy tham gia ban chấp hành.
Ban thường vụ và bầu chức danh phó bí thư kiêm nhiệm đoàn thanh niên xã, phường, thị trấn.
Từ tháng 1 năm 2022 đến nay, cả nước đã có 539 đồng chí công an chính quy.
Được bầu giữ chức vụ phó bí thư đoàn cấp xã.
Con số này chiếm tỷ lệ 42,2% tổng số phó bí thư kiêm nhiệm đoàn cấp xã trên cả toàn quốc.
Nhiều mô hình, công trình, phần việc của thanh niên được triển khai và phát huy hiệu quả.
Tại các cơ sở địa phương, ghi nhận tại mô hình đoàn thanh niên xã Đại Mạch, Đông Anh, Hà Nội.
Mô hình đoàn thanh niên xã Đại Mạch chung tay giữ vững an ninh trật tự.
Được thành lập ngày 19 tháng 5 năm 2020 với 15 đoàn viên tham gia do Đại úy Đặng Mạnh Tiến.
Công an xã Đại Mạch, huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội xây dựng.
Với nhiệm vụ chính là phòng chống dịch COVID-19, vận động tuyên truyền người dân phòng ngừa.
Đấu tranh các loại tội phạm, hỗ trợ lực lượng công an trong tuần tra kiểm soát, phòng ngừa đấu tranh tội phạm.
Bảo đảm an toàn giao thông, trật tự đô thị trên địa bàn xã.
Cùng với đó là hoàn thiện cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây cũng là mô hình được Bộ Công an vinh danh trong hội nghị sơ kết chủ trương công an chính quy.
Tham gia ban chấp hành, ban thường vụ, bầu giữ chức danh phó bí thư kiêm nhiệm đoàn thanh niên xã phường thị trấn vừa qua tại Hà Nội. Cái mô hình này là chúng tôi đã phối hợp chặt chẽ với cả đoàn thanh niên ở dưới cơ sở, cụ thể là dưới các thôn, thì chúng tôi đã xây dựng được các cái phong trào là gắn kết chặt chẽ với nhau trong cái công tác, đặc biệt là vừa rồi đoàn thanh niên đã xung kích đi đầu trong cái việc là cài đặt cái VNeID theo cái chương trình của.
Quá trình tổ chức thực hiện, Đại úy Đặng Mạnh Tiến đã vận động thuyết phục các đoàn viên ưu tú.
Có tinh thần trách nhiệm cao về công việc trong xã, tham gia lực lượng công an viên bán chuyên trách.
Để cùng phối hợp tuyên truyền pháp luật cho nhân dân.
Các đoàn viên thanh niên trong xã được coi là những nhân tố đắc lực trong việc phát hiện sớm các vi phạm.
Chúng tôi lồng ghép vào các nội dung liên quan đến an ninh trật tự.
Ví dụ như tham gia tuần tra kiểm soát này, vận động tuyên truyền người dân về chấp hành pháp luật này.
Và các em cũng như kiểu một gọi là cánh tay nối dài của chúng tôi dưới địa bàn.
Khi nghe ngóng nắm được các thông tin gì về an ninh trật tự thì các em cung cấp cho chúng tôi.
Chủ trương giới thiệu công an chính quy tham gia ban chấp hành, ban thường vụ.
Và giữ chức vụ phó bí thư kiêm nhiệm đoàn xã phường thị trấn.
Bước đầu đã phát huy được vai trò bảo đảm an ninh trật tự.
Xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại cơ sở.
Góp phần tăng cường mối quan hệ phối hợp giữa lực lượng công an với cấp ủy chính quyền.
Các tổ chức chính trị xã hội tại địa phương trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đồng thời giúp đoàn viên thanh niên công an kiêm nhiệm công tác đoàn.
Có điều kiện tốt để rèn luyện, bồi dưỡng kỹ năng, phục vụ tốt hơn nhiệm vụ chuyên môn.
Triển lãm tranh màu nước quốc tế lớn nhất tại Việt Nam từ trước tới nay.
Với chủ đề Sắc màu văn hóa đã được tổ chức tại Hà Nội.
Sự kiện thu hút hơn 400 họa sĩ đến từ 60 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Triển lãm là sự kết hợp hài hòa giữa các sắc thái nghệ thuật của các nền văn hóa.
Đến với triển lãm tranh màu nước quốc tế sắc màu văn hóa.
Những người yêu nghệ thuật đã có dịp được chiêm ngưỡng những bộ sưu tập tranh đặc sắc.
Của các họa sĩ màu nước hàng đầu thế giới.
Triển lãm là cuộc gặp gỡ về văn hóa khi đặc trưng của mỗi nước được thể hiện rõ.
Thông qua các bức tranh có chủ đề về thiên nhiên, đất nước, con người.
Các tác phẩm ở đây thì rất là chất lượng, đến từ nhiều các cái họa sĩ và các nhiều trường phái khác nhau.
Kể cả những người mà không có chuyên môn về hội họa thì cũng có được những cảm xúc rất là tốt.
Xem tranh và cảm giác như mình đang được đi du lịch.
Chủ đề sắc màu văn hóa thì tôi mong muốn nghệ thuật, một cái ngôn ngữ phổ biến trên thế giới.
Để kéo được cái sự thu hút của công chúng và các bạn yêu nghệ thuật.
Và đồng thời cũng là một cái cơ hội tuyệt đẹp.
Để cho những học sinh nước ngoài được tới Việt Nam và tìm hiểu về văn hóa Việt Nam. Hiện nay, nghệ thuật màu.